Ngày 18 tháng 4, tức là ngày 3 tháng 3 âm lịch, tại xã Kim Thái, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Lễ hội Phủ Dầy năm 2018 đã chính thức được khai mạc, thu hút đông đảo du khách thập phương đến tham dự.
Đây là một trong những lễ hội truyền thống có quy mô lớn, được tổ chức hàng năm từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 8 tháng 3 âm lịch.
Với việc di sản thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể.
Đại diện của nhân loại, lễ hội Phủ Dầy càng phát huy ý nghĩa bảo tồn giá trị văn hóa dân gian sâu sắc.
Tại lễ hội năm nay, ban tổ chức đã thành lập các tiểu ban bảo đảm an ninh trật tự, vệ sinh môi trường, an toàn giao thông.
Phòng chống cháy nổ, không để xảy ra sự cố bất ngờ cho nhân dân và du khách tham gia trên toàn bộ khu vực diễn ra các hoạt động lễ hội.